Còn tại Quảng Ngãi, vào 0 giờ sáng nay, toàn thành phố Quảng Ngãi đã thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Những cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu tạm dừng hoạt động, không tập trung quá 10 người ngoài công sở, trường học, bệnh viện.
Nhìn chung, người dân thành phố Quảng Ngãi đã ủng hộ và thực hiện nghiêm việc giãn cách xã hội.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Quảng Ngãi.
Hàng chữ bán mang về được chủ quán bún này treo lên.
Khách hàng đến mua được nói rõ không phục vụ ăn tại chỗ, chỉ bán mang về để thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch COVID-19.
Tất cả cùng đồng lòng với chính quyền địa phương ngăn ngừa dịch bệnh. Dịch bệnh này chị thứ nhất là sức khỏe của gia đình và cộng đồng, chị ủng hộ là cho buôn bán mang về, không ngồi cho dân ngồi, không cho khách ngồi ăn.
Sáng nay, chính quyền các địa phương trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi đã tổ chức các tổ đi kiểm tra.
Nhắc nhở người dân và các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Không thiết yếu, thực hiện nghiêm quy định giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Những chủ quán chưa hiểu hết nội dung của chỉ thị 15 được tuyên truyền hướng dẫn.
Khu vực tập trung đông người được nhắc nhở và yêu cầu giải tán để đảm bảo quy định phòng chống dịch.
Quán thì vẫn chấp hành để thực hiện cái việc là chống dịch để mà đảm bảo cái điều kiện sống bình thường cho nhân dân.
Đa số bà con nhân dân mình là đều chấp hành tốt về công tác.
Và trong số đó là có một số bà con.
Chưa hiểu là mình nhắc nhở bà con.
Dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp tại phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ với 62 ca bệnh.
Nguồn lây chưa được xác định, nhiều F đã di chuyển ra địa bàn trước đó.
Nguy cơ mầm bệnh len lỏi trong cộng đồng rất cao.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người là biện pháp cần thiết ngăn chặn dịch bệnh lây lan rộng.